Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và ông Suleiman Al-Herbit, Tổng Giám đốc Quỹ Phát triển Quốc tế của các nước xuất khẩu dầu mỏ gọi tắt là OFID, đã ký kết bản hiệp định vay ưu đãi cho dự án cầu Đầm Vạc. Đây là dự án thứ 20 của Việt Nam vay vốn từ OFID.
Theo đó, khoản vay ưu đãi có tổng giá trị là 21,8 triệu đô la Mỹ với thời hạn 20 năm, trong đó có 5 năm ân hạn, lãi suất 2% trên năm và phí dịch vụ là 1% tính trên số dư nợ gốc.
Dự án dự kiến sẽ được thực hiện trong 4 năm, từ năm 2017 đến 2021. Mục tiêu của dự án là xây dựng cầu Đầm Vạc để kết nối bờ phía Bắc và phía Nam của thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và tạo ra liên kết giao thông thuận lợi cho hai bên bờ đầm Vạc, tạo tiền đề hình thành khu đô thị hiện đại và văn minh với hệ thống sinh thái bền vững.
Gắn với phát triển du lịch quanh hồ Đầm Vạc, khu vực dự án và các khu vực xung quanh, tạo sự phát triển kinh tế và công nghiệp theo hướng bền vững.